Phước Tỉnh, huyện Long Điền, Lê Xuân Hoàng, 34 tuổi, trú tại xã Phước Thuận, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Huỳnh Thị Trúc Hà, 41 tuổi, trú tại xã Phước Thiện, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận để điều tra làm rõ hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Chiều qua ngày 4 tháng 7, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt quả tang 20 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bằng hình thức sóc đĩa tại nhà số N4 tổ 6 ấp Phước An, xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng gần 200 triệu đồng.
mười hai điện thoại cùng nhiều tăng vật liên quan
Cơ quan công an xác định Nguyễn Thị Vân là đối tượng đứng ra tổ chức.
Đồng thời thuê Huỳnh Thị Trúc Hà làm nhiệm vụ cảnh giới.
Khi có người đến đánh bạc thì Hà mở cửa cho vào, còn Hoàng làm nhiệm vụ sóc đĩa để phục vụ cho con bạc sát phạt nhau.
Các đối tượng còn lại đang được cơ quan điều tra cho tại ngoại để phục vụ điều tra.
Vào sáng nay tại quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến hai người thương vong.
Vào thời điểm trên, một chiếc xe tải lưu thông với tốc độ cao trên đường Ngô Chí Quốc, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến gần khu chế xuất Linh Trung thì chiếc xe này lấn làn để tránh một phương tiện đi trước và.
Diện vào xe máy chạy ngược chiều khiến hai nạn nhân bị hất văng xa. Cú đâm kinh hoàng khiến anh Kim Thanh Chu, 31 tuổi, tử vong tại chỗ.
Riêng anh Lâm Thanh Khá, 21 tuổi bị thương nặng. Được biết, hai nạn nhân trên đang lên trên đường đi khám bệnh thì gặp nạn.
Liên quan đến vụ cháy tại trạm xăng dầu khu vực Đền Lừ, Hà Nội, Thiếu tướng Hoàng Quốc Định.
Giám đốc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội cho biết, vụ cháy đã được dập tắt vào lúc 14 giờ 50 phút cùng ngày.
Hiện chưa xác định được nguyên nhân cháy bùng phát từ xe tét chở xăng dầu hay từ quá trình tiếp nhận xăng dầu từ xe tét sang bể ngầm chứa xăng.
Các nhân chứng cho biết khoảng hơn 14 giờ ngày hôm nay, 5 tháng 7, một xe tét chở xăng đổ cạnh cây xăng thuộc trạm xăng dầu khu vực Đền Lừ.
Đột nhiên bốc cháy dữ dội, nhiều người đã dùng bình cứu hỏa mini để khống chế đám cháy nhưng bất thành.
Đám cháy tiếp tục lan rộng từ xe và bùng lên thùng xăng tạo thành cột khói đen bốc cao cả chục mét.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã huy động xe cứu hỏa và hàng chục chiến sĩ để dập tắt ngọn lửa. Nguyên nhân xảy ra cháy đang được làm rõ. Nội dung trên cũng đã kết thúc bản tin nhanh ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính.